Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 13/2019 về doanh nghiệp khoa học và công nghệ.
Trong đó có nhiều chính sách ưu đãi doanh nghiệp khoa học và công nghệ như miễn giảm thuế thu nhập doanh nghiệp.
Miễn giảm tiền thuê đất, thuê mặt nước, ưu đãi tín dụng.
Cụ thể, về miễn giảm thuế thu nhập doanh nghiệp, doanh nghiệp thực hiện dự án đầu tư mới thuộc lĩnh vực.
Nghiên cứu khoa học và phát triển công nghệ được miễn thuế 4 năm và giảm 50% số thuế phải nộp trong 9 năm tiếp theo.
Nghị định cũng quy định doanh nghiệp khoa học và công nghệ được miễn giảm tiền thuê đất, thuê mặt nước.
Theo quy định của pháp luật về đất đai.
Sở Khoa học và Công nghệ có trách nhiệm phối hợp với cơ quan tiếp nhận hồ sơ của người sử dụng đất.
Theo quy định tại Điều 60, Nghị định số 43 năm 2014 của Chính phủ về ưu đãi tín dụng cho doanh nghiệp khoa học công nghệ.
Thực hiện hoạt động nghiên cứu khoa học, phát triển công nghệ và sản xuất kinh doanh.
Nghị định nêu rõ, các dự án đầu tư sản xuất sản phẩm hình thành từ kết quả khoa học và công nghệ của doanh nghiệp khoa học và công nghệ.
Tín dụng đầu tư của nhà nước theo quy định của pháp luật hiện hành.